Trong những ngày vừa qua, thời tiết tại Hà Nội và các tỉnh thành phố phía Bắc tiếp tục có nắng nóng kéo dài khiến cho nhu cầu sử dụng điện đã tăng vọt.
Để đảm bảo an toàn lưới điện, các đơn vị cung cấp điện đã thực hiện lịch cắt điện ở một số khu vực.
Tuy được thông báo từ trước, thế nhưng mất điện cũng đã khiến cho đời sống sinh hoạt của nhiều gia đình bị đảo lộn, đặc biệt là gây nhiều khó khăn đối với người lớn tuổi và trẻ nhỏ.
Của con người nó đảo lộn tất cả, nóng nực này. Mất điện từ 9 giờ sáng đến 16 giờ chiều, trong nhà quá nóng, người dân của khu chung cư này phải ra ngoài tìm hàng cây ngồi cho mát.
Giữa thời tiết oi bức của Hà Nội lại không điện.
Khiến người dân khổ sở.
cắt điện luôn phiên khiến cho việc kinh doanh của nhiều cơ sở bị ngưng trệ một số cửa hàng phải đóng cửa vì công việc bắt buộc phải dùng điện
phải có điện thì mình mới chụp được phim cho khách hàng mới có điện thì có ánh sáng thì mình mới làm được công việc hàng ngày được
mới nắng nôi trong phòng thì luôn nóng thì không làm được công việc của mình được
Các trung tâm thương mại đã trở thành nơi tránh nóng cho nhiều người.
Đây là lý do khi quận Long Biên có nhiều khu vực bị cắt điện.
Lượng khách đổ về trung tâm thương mại này tăng đột biến, đạt 180.000 lượt người một ngày, tăng 30% so với ngày thường.
Trước những khó khăn của người dân, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội thông tin nhu cầu sử dụng điện tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ.
Để đảm bảo an toàn vận hành hệ thống điện, một số khu vực trên địa bàn Hà Nội đã phải ngừng, giảm cung cấp điện khẩn cấp.
Một là phân công toàn bộ cho ban giám đốc sẽ cụ thể phụ trách và từng cái mảng của các đồng chí.
Thứ hai nữa là xây dựng cái kế hoạch và triển khai trong cái kế hoạch triển khai cho từng nội dung một.
Và cái thứ ba nữa là và cái hành lang và cũng có cái xử lý và phối hợp các đơn vị chính quyền địa phương và các đơn vị khác để xử lý và kiểm tra.
Ngăn ngừa không để xảy ra nguy cơ mất an toàn đối với hành lang của lưới điện.
Trong tháng 6, miền Bắc tiếp tục đối mặt với nắng nóng kéo dài trong gần 2 tuần liên tục.
Dự kiến phụ tải miền Bắc và hệ thống điện quốc gia sẽ tiếp tục tăng cao hơn.
Trong các ngày tới. Trước những khó khăn của ngành điện, mỗi người dân doanh nghiệp cần nâng cao ý thức sử dụng điện an toàn.
Hiệu quả, tiết kiệm, góp phần chung tay cùng ngành điện vượt qua giai đoạn khó khăn.